Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã từng chia sẻ với ngành giáo dục về vấn đề này. Ông đặt ra câu hỏi, đây có phải là vấn đề bức xúc không? Và nếu làm thì sự thành công đến đâu hay chỉ đem ra bàn rồi thấy khó lại bỏ? Hôm phát biểu ở Quốc hội vừa rồi.
Có đề nghị, có đề cập vấn đề nhà vệ sinh cho học sinh. Đây có phải là vấn đề bức xúc không các đồng chí? Vậy làm bằng cách nào và làm từ đâu? Kinh phí và nguồn lực nào để làm? Thì tôi có trao đổi bên Vũ Đức Đam, anh Đam đã làm việc với thành phố Hà Nội.
Của anh Nguyễn Đức Chung, Hà Nội đã xã hội hóa vấn đề này được 400 tỷ để vay một phần ngân sách nhà nước.
Để tại thủ đô này, nhà vệ sinh tốt cho các em học sinh thân yêu của chúng ta.
Và từ đó có thể nói các địa phương cần làm việc đó không?
Mà đây có phải chủ trương cần thiết không?
Hay chúng ta chỉ nói biết bàn, bí bỏ.
Rõ ràng là vấn đề rất bức xúc.
Bởi vậy, thành phố Hà Nội vừa qua cũng chủ trương năm học tới và những năm tiếp theo.
Sẽ tăng cường đầu tư nguồn lực tài chính từ xã hội hóa cho việc xây dựng, nâng cấp nhà vệ sinh trường học.
Đây là một tín hiệu đáng mừng đối với các em học sinh.
Tuy nhiên, những câu hỏi đặt ra là khi nhà vệ sinh đạt chuẩn rồi.
Thì công tác đảm bảo vệ sinh hàng ngày.
Hàng giờ ở các trường học được thực hiện như thế nào.
Kinh phí cho việc này ở đâu?
Ai sẽ là người giám sát?
Thực hiện xuyên suốt được điều đó.
Mới mong nhà vệ sinh luôn luôn được đảm bảo sạch và an toàn cho sức khỏe của các em.